Sau những nỗ lực khắc phục suốt ngày đêm, vào lúc 15 h 30 chiều nay ngày 17 tháng 10.
Tuyến đường sắt Bắc Nam đã được thông tuyến sớm hơn 2 tiếng rưỡi so với dự kiến.
Trước đó do mưa lũ, nhiều vị trí đường sắt đoạn qua Hà Tĩnh, Quảng Bình đã bị ngập nước, sạt lở.
Trôi nền đường nên phải dừng chạy tàu trong đêm 13 tháng 10.
Đến sáng ngày 14 tháng 10, đường sắt được khắc phục để thông tuyến.
Nhưng do mưa lũ diễn biến phức tạp nên đến chiều 14 tháng 10, tuyến đường sắt Bắc Nam lại bị ách tắc.
Đến cuối ngày 16 tháng 10, ngành đường sắt đã khắc phục được 25 trên 29 vị trí bị hư hại.
Để chạy tàu với tốc độ 5 km một giờ.
Còn 4 điểm bị hư hại nặng từ các ga Ngọc Lâm đến ga Minh Lệ, Quảng Bình.
Dự kiến hoàn thành vào 18 h ngày 17 tháng 10.
Tuy nhiên, lúc 15 h 30 phút ngày 17 tháng 10, việc khắc phục đã hoàn thành, nối thông đường cho tàu chạy.
Để thông tuyến đường sắt Bắc Nam, ngành đường sắt đã huy động hàng trăm công nhân.
Cùng phương tiện, máy móc khắc phục các điểm bị hư hại suốt ngày đêm.
Trước đó do mưa lũ.
Nhiều vị trí đường sắt đoạn qua Hà Tĩnh, Quảng Bình đã bị ngập nước, sạt lở, trôi nền đường.
Nên phải dừng tàu chạy đêm.
Nên phải dừng chạy tàu trong đêm 13 tháng 10.
Đến sáng ngày 14 tháng 10, đường sắt được khắc phục để thông tuyến.
Nhưng do mưa lũ diễn biến phức tạp nên đến chiều 14 tháng 10, tuyến đường sắt Bắc Nam lại bị ách tắc.
Đến cuối ngày 16 tháng 10, ngành đường sắt đã khắc phục được 25 trên 29 vị trí bị hư hại.
Để chạy tàu với tốc độ 5 km một giờ.
Còn 4 điểm bị hư hại nặng từ các ga Ngọc Lâm đến ga Minh Lệ, Quảng Bình.
Dự kiến hoàn thành vào 18 h ngày 17 tháng 10.
Tuy nhiên, lúc 15 h 30 phút ngày 17 tháng 10, việc khắc phục đã hoàn thành, nối thông đường cho tàu chạy.
Để thông tuyến đường sắt Bắc Nam, ngành đường sắt đã huy động hàng trăm công nhân.
Cùng phương tiện, máy móc khắc phục các điểm bị hư hại suốt ngày đêm.